Lao động thời vụ theo visa E8 tại Hàn Quốc là chương trình hợp tác phi lợi nhuận giữa các địa phương của Việt Nam và Hàn Quốc, không có sự tham gia của bất kỳ doanh nghiệp nào.
Tuy vậy, trong thời gian qua, tại tỉnh Thanh Hóa đã có một số tổ chức và cá nhân lợi dụng chương trình này để trục lợi.
Tháng 5 năm 2023, anh Lê Quang Thành, xã Hoàng Châu, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đặt cọc 30 triệu đồng để tham gia chương trình lao động thời vụ tại Hàn Quốc.
Đối tượng môi giới cam kết sau khoảng 4 tháng sẽ đưa anh sang Hàn Quốc làm việc. Chờ lâu không có kết quả, anh nhờ tư vấn pháp lý và đã lấy lại được tiền cọc.
Để thu hút người tham gia, các đối tượng môi giới thường đưa ra những lời mời chào hấp dẫn về lao động thời vụ tại Hàn Quốc như thời gian chờ đợi xuất cảnh ngắn.
Thủ tục nhanh gọn, chi phí thấp, hỗ trợ chuyển hộ khẩu tới địa phương.
đối tượng môi giới cam kết sau khoảng bốn tháng sẽ đưa anh sang hàn quốc làm việc chờ lâu không có kết quả anh nhớ tư vấn pháp lý và đã lấy lại được tiền cọc
đối tượng môi giới cam kết sau khoảng bốn tháng sẽ đưa anh sang hàn quốc làm việc chờ lâu không có kết quả hỗ trợ chuyển hộ khẩu tới địa phương
đối tượng môi giới cam kết sau khoảng bốn tháng sẽ đưa anh sang hàn quốc làm việc chờ lâu không có kết quả anh nhớ tư vấn pháp lý và đã lấy lại được tiền cọc